Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Hồ Thác Bà, tỉnh Yên Bái đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Theo quy hoạch, khu du lịch quốc gia Hồ Thác Bà nằm trên địa phận hành chính các xã Ngọc Trấn, Phúc Ninh, Cẩm Nhân, Mỹ Gia, Yên Thành, Phúc An, Vũ Linh, Vĩnh Kiên, Đại Đồng, Tân Hương, Thịnh Hưng, Hán Đà, Mông Sơn, thị trấn Yên Bình và thị trấn Thác Bà của huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Có diện tích khoảng 28.800 ha.
Quan điểm phát triển khu du lịch quốc gia Hồ Thác Bà là dựa trên lợi thế cảnh quan mặt nước và vùng ven hồ, giá trị của danh thắng Hồ Thác Bà và bản sắc văn hóa vùng sông chảy để hình thành sản phẩm du lịch chủ đạo đặc trưng.
Mục tiêu đến trước năm 2025, khu du lịch Hồ Thác Bà đáp ứng các tiêu chí đến năm 2025 đón khoảng 380.000 lượt khách, trong đó khách quốc tế đạt 40.000 lượt.
Phần đầu đến năm 2030 đón khoảng 1 triệu lượt khách.
Trong đó khách quốc tế đạt 140 lượt.